Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Luật quy định biện pháp giảm mức tiêu thụ rượu bia, biện pháp quản lý việc cung cấp rượu bia và biện pháp giảm tác hại của rượu bia.
Điều kiện bảo đảm cho hoạt động phòng chống tác hại của rượu bia, quản lý nhà nước và trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân trong việc phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo đó, một loạt các hành vi bị nghiêm cấm như cấm người điều khiển phương tiện giao thông uống rượu bia trước và trong khi tham gia giao thông.
Cấm xúi giục, kích động, lôi kéo, ép buộc người khác uống rượu bia, cấm người chưa đủ 18 tuổi uống rượu bia, cấm bán, cung cấp rượu bia cho người chưa đủ 18 tuổi.
Và đặc biệt cấm cán bộ công chức viên chức, học sinh sinh viên uống rượu bia ngay trước trong giờ làm việc, học tập và nghỉ giữa giờ.
Ngoài ra, theo quy định của luật sẽ không được uống rượu bia ở nơi công cộng.
Bệnh viện, trường học, nơi vui chơi của trẻ em, không được mở mới điểm bán rượu bia để tiêu dùng tại chỗ trong bán kính 100 m tính từ khuôn viên của cơ sở y tế, nhà trẻ, trường học.
Không được quảng cáo trên các phương tiện như báo nói, báo hình ngay trước, trong và sau khi chương trình dành cho trẻ em trong thời gian từ 18 giờ đến 21 giờ hàng ngày.